Tổ tuần tra phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Dương vừa truy đuổi và bắt giữ một xe ô tô 4 chỗ chở gần 7.000 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Vào khoảng 22 h ngày 22 tháng 8, tổ tuần tra thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Dương phát hiện xe ô tô 61H 3799 lưu thông trên quốc lộ 13 với tốc độ cao và vượt đèn đỏ.
Khi tổ tuần tra ra hiệu lệnh dừng xe thì lái xe không chấp hành mà tăng tốc bỏ chạy.
Qua kiểm tra phát hiện, trong xe chở gần 7.000 gói thuốc lá ngoại nhập lậu. Tổ tuần tra đã lập biên bản tạm giữ phương tiện vi phạm và bàn giao số hàng cho công an thành phố Thủ Dầu Một xử lý theo quy định của pháp luật.